Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Hà Nam và Công an huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Vừa phối hợp triệt phá tụ điểm ma túy, bắt 24 đối tượng tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, bay lắc trong quán karaoke.
Kiểm tra hành chính quán karaoke Diamond thuộc thôn Phúc Nhị, xã Thanh Phong, huyện Thanh Liêm.
Do Trần Xuân Mạnh làm chủ và Trần Đức Thiện làm quản lý, lực lượng công an phát hiện bắt quả tang 24 đối tượng.
Gồm 12 nam và 12 nữ đang tụ tập tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một đĩa xứ, một túi ni lông có chứa ketamin, hai viên ma túy tổng hợp.
Bảy điện thoại di động, hơn 60 triệu đồng. Cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Tạm giam 5 đối tượng về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.